Thưa quý vị, liên quan tới vụ hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa.
Cho đến thời điểm hiện tại, số ngư dân được cứu và hai thi thể của tàu cá QNA 90129 bị chìm đã được chuyển sang tàu kiểm ngư 467 để đưa vào bờ.
Chưa phát hiện thêm ngư dân bị mất tích.
Thay đổi so với kế hoạch ban đầu, tàu kiểm ngư triển khai việc tiếp cận đón các ngư dân đưa vào bờ thay cho tàu cảnh sát biển 8.
Theo đó, vào 0 giờ 45 phút ngày hôm nay 19 tháng 10, tàu Kiểm ngư đã tiếp nhận xong 40 ngư dân và hai thi thể của tàu cá QNA 90129 bị chìm.
Và thêm ba ngư dân của tàu cá khác bị thương.
Khoảng 9 giờ, tàu kiểm ngư sẽ tiếp cận để đón 38 ngư dân còn lại.
Sau khi đón xong sẽ di chuyển về An Hòa, Núi Thành vào trưa mai ngày 20 tháng 10.
Như vậy, trong tổng số 93 ngư dân gặp nạn của hai tàu cá, có 78 ngư dân được cứu sống, 2 ngư dân tử vong, 13 người mất tích.
Trên hiện trường tai nạn còn 10 phương tiện gồm 3 tàu của Bộ Quốc phòng và 7 tàu cá của ngư dân vẫn tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm.
Tin bão khẩn cấp, cơn bão số 5.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp tám tức là từ sáu mươi hai đến bảy mươi bốn km một giờ giật cấp mười

Ngày 20 tháng 10, bão di chuyển theo hướng Bắc, tốc độ từ 5 đến 10 km một giờ và có khả năng mạnh thêm.
Cường độ cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp độ rủi ro thiên tai.
Ngay trong sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức họp triển khai công tác ứng phó với bão số 5, tên quốc tế là Santa.
Những thông tin mới nhất về đường đi của bão và những chỉ đạo ứng phó, chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Do ảnh hưởng của bão nên từ đêm nay cho đến đêm ngày 21 tháng 10, ở vùng ven biển khu vực Nam Đồng Bằng, khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Có khả năng sẽ xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to. Các địa phương đã chủ động lên phương án để ứng phó.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 5, Thái Bình vừa ban hành công điện khẩn số 08 yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp ngành.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, dừng các hoạt động khai thác, nuôi trồng, đánh bắt thủy hải sản.

Cảnh báo diễn biến của bão và mưa lũ để triển khai ứng phó phù hợp, kịp thời theo phương châm 4 tại chỗ, tuyệt đối không chủ quan lơ là, sẵn sàng lực lượng, phương tiện tham gia cứu hộ cứu nạn và xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Trong khi đó, để ứng phó với đợt mưa lũ kéo dài nhiều ngày qua và với bão số 5, tỉnh Thừa Thiên Huế chiều qua đã phát lệnh yêu cầu một số hồ thủy điện Hương Điền, Bình Điền, hồ thủy lợi Tả Trạch tiếp tục điều tiết nước tránh ngập úng.
Ngay từ trưa qua, Sở Giáo dục Đào tạo Thừa Thiên Huế đã phát thông báo gửi các cơ sở giáo dục trên địa bàn cho học sinh nghỉ học.
Tại Đà Nẵng, học sinh các cấp đã nghỉ đến ngày thứ 5 do mưa lớn liên tục, nước lũ dâng cao. Chính quyền các cấp các ngành và người dân đang nỗ lực khắc phục mưa lũ, đồng thời ứng phó với bão số 5.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại Bắc Ninh, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của.
Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1986 ở xã Trung Thành, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên là nghi phạm sát hại cô gái 27 tuổi trong cửa hàng bán quần áo tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vào chiều ngày 17 tháng 10.
Theo thông tin ban đầu, nghi phạm giết người rồi nhảy cầu Thanh Trì.
Thi thể của nghi phạm được lực lượng chức năng và người dân phát hiện nổi trên đoạn sông thuộc địa phận xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, Hà Nội, cách nơi nhảy khoảng 10 km.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin, vào chiều ngày 17 tháng 10.
Một cô gái sinh năm 1996 là nhân viên bán quần áo trú tại thành phố Bắc Ninh bị nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng đầu, cổ, bụng, ngực dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 10, các lực lượng công an tỉnh tìm thấy ô tô có đặc điểm như trên đang đỗ trên cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng xác định nam thanh niên điều khiển ô tô và đỗ trên cầu Thanh Trì, sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Hai đối tượng có quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy tổng hợp đã bị công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt quả tang.
Trước đó, ngày 12 tháng 10 năm 2023, tổ công tác gồm Công an huyện Đắk Rông, trạm cảnh sát giao thông Đắk Rông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng.
Phát hiện bắt giữ Hồ Văn Trung.
Và Hồ Văn Tơn cùng sinh năm 2006, có quốc tịch Lào, đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cũng liên quan đến ma túy, bốn đối tượng vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang vì tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn ấp 2, xã Lộ 25, huyện Thống Nhất.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm.
Nguyễn Phương Linh và Trần Quốc Bảo, Phạm Thị Ngọc Trang và Đoàn Thị Kim Phụng, cả bốn cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một lượng ma túy, nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt giữ Đinh Đức Trọng, 33 tuổi, trú tại xã Minh Quang, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đây là đối tượng từ Hà Nội.
Đến Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen.
Giữa tháng 7 năm 2023, Trọng đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ để hoạt động cho vay tiền dưới hình thức trả góp.
Tại đây, Trọng in 2.000 thẻ cạc với nội dung cho vay góp ngày, kèm số điện thoại rồi đi phát cho người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó tập trung chủ yếu ở khu vực chợ đông người, buôn bán nhỏ lẻ.
Khi có người gọi điện hỏi vay tiền thì Trọng sẽ đến tận nhà kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Rồi làm thủ tục cho vay tiền.
Hàng ngày, Trọng sẽ đến tận nhà người vay để trực tiếp thu tiền hoặc người vay có thể chuyển qua tài khoản cho Trọng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định từ tháng 7 năm 2023 cho đến nay, Trọng đã cho hơn 20 người tại tỉnh Đắk Lắk vay với số tiền trên 270 triệu đồng.
Lãi suất từ 282,5% một năm cho đến 365% một năm và thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ công phối hợp với các lực lượng bắt quả tang điểm đánh bạc trái phép với hình thức đá gà qua mạng Internet.
Vào tối qua, khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác đã nhanh chóng phối hợp bố trí lực lượng bất ngờ kiểm tra quán giải khát ở ấp Ngã Ngay, xã Tân Long, huyện Mang Thít.
Và tại đây thì lực lượng công an đã bắt quả tang nhóm 8 người, trong đó có hai người nữ đang tụ tập đánh bạc trái phép và ăn thua.
Bằng tiền với hình thức là đá gà qua mạng internet.
Tại hiện trường, lực lượng đã tạm giữ tăng vật gồm 10 điện thoại di động, 6 chiếc xe mô tô và tổng số tiền hơn 18 triệu đồng.
Thưa quý vị, thực hiện đợt cao điểm thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo dịp cuối năm 2000.
Những ngày giữa tháng 10 vừa qua, thì Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai mô hình thí điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo tại hai huyện Văn Bản và Simacai.
Qua ghi nhận thì cho thấy hiệu quả tích cực, mô hình được người dân đồng tình hưởng ứng.
Simacai là huyện vùng cao biên giới, nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Tình trạng sử dụng súng tự chế vẫn còn diễn ra phổ biến.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Lào Cai đã đổi mới cách tuyên truyền vận động người dân không tàng trữ sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tổ chức tuyên truyền miệng, phát tờ rơi, tranh tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực hưởng ứng, tham gia giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Chỉ trong ngày 11 tháng 10, Công an huyện Simacai đã vận động nhân dân tự giác giao nộp 147 khẩu súng các loại và công cụ hỗ trợ. Cái khẩu súng này là trước khi mình dùng là chỉ dùng bảo vệ gia đình, bắn con chuột này. Đấy, sử dụng như thế là làm bây giờ hiện tại là nhà nước không cho.
Với cái đối tượng là người dân tộc, đây là một cái truyền thống của người dân tộc ngày xưa. Trong nhà thường xuyên có một khẩu súng để sử dụng săn bắn, để làm lễ trưởng thành hoặc là để bảo vệ mùa màng, để thay đổi cái nhận thức của người dân tộc, những người vùng cao thì chúng tôi cũng phải thực hiện một cái kế hoạch là rất là sâu rộng để chúng ta tuyên truyền làm sao mà người dân người ta hiểu được và tự giác người ta giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Với cách làm đổi mới sáng tạo của Công an tỉnh Lào Cai đã góp phần tăng cường nâng cao hiệu quả.
Công tác quản lý nhà nước về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Qua đó huy động được cả hệ thống chính trị cùng lực lượng công an trong công tác tuyên truyền, vận động thu hồi, đấu tranh với tội phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Thưa quý vị, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa ban hành.
công tác quản lý nhà nước về vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn